Chiều cùng ngày, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã hội đàm với Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc Hạ Vinh.
Cùng dự có Thứ trưởng Bộ Tư pháp Nguyễn Khánh Ngọc và Đại sứ Trung Quốc tại Việt Nam Hùng Ba.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm nhấn mạnh, chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Tập Cận Bình từ ngày 12 đến ngày 13 tháng 12 năm 2023.
Tiếp tục khẳng định hai đảng, hai nước có nhiều điểm tương đồng về nền tảng tư tưởng.
Mục tiêu xây dựng xã hội chủ nghĩa, đều phấn đấu vì lợi ích và hạnh phúc của nhân dân.
Buổi hội đàm giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Tư pháp Trung Quốc là hợp tác cụ thể hai bộ triển khai.
Quán triệt tuyên bố chung Việt Nam Trung Quốc ngày 13 tháng 12 năm 2023.
Tiếp tục làm sâu sắc và nâng tầm hơn nữa quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện.
Xây dựng cộng đồng chia sẻ tương lai Việt Nam Trung Quốc có ý nghĩa chiến lược đã được Tổng Bí thư hai đảng xác định.
Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc Hạ Vinh khẳng định hợp tác thực thi pháp luật và tư pháp hai nước.
Trung Quốc Việt Nam không ngừng được tăng cường, củng cố, hướng tới mục tiêu xây dựng.
Quản lý đất nước bằng pháp luật, mang lại hài lòng cho người dân hai nước.
Bày tỏ mong muốn hai bộ tiếp tục tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác trên các lĩnh vực mà hai bên có cùng chức năng, nhiệm vụ.
Bộ trưởng Bộ Công an Tô Lâm và Bộ trưởng Bộ Tư pháp Trung Quốc Hạ Vinh thống nhất hai bên hoàn thiện thủ tục.
Phê chuẩn sớm có hiệu lực hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù Việt Nam và Trung Quốc.
Để hai bên triển khai các nội dung ký kết cũng như những nội dung đã thống nhất giữa hai bộ.
Kết thúc hội đàm, Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Hạ Vinh đã ký bản ghi nhớ hợp tác.
Giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ Tư pháp nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa.